Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong ngày hôm nay khối không khí lạnh vẫn rồn xuống nhưng những cơn mưa thì không còn nhiều.
Miền Bắc trời sẽ khô ráo hơn về trưa và chiều.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay có sự phân hóa.
Ở các tỉnh vùng núi và Trung Du như Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Thái Nguyên và Lạng Sơn.
Nhiệt độ phổ biến thấp dưới 23 độ.
Khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội nhiệt độ phổ biến từ 24 đến 26 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh thành phố khu vực phía Tây Bắc Bộ như Điện Biên, Lai Châu.
Cũng như là phần phía tây của tỉnh Sơn La, ảnh hưởng của không khí lạnh là không đáng kể.
Trời có nắng về chiều và nhiệt độ ở mức 27 hai mươi chín độ.
Không chỉ gây mưa cho Bắc Bộ trong ngày hôm nay, gió đông bắc của không khí lạnh rồn xuống.
Tương tác với địa hình chắn gió của dãy Trường Sơn.
Vì thế từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Quảng Ngãi có mưa nhiều nơi.
Riêng đối với các tỉnh như Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế có thể.
Mưa vừa, thậm chí có nơi mưa to và rông mạnh.
Mưa xuống cộng thêm với không khí lạnh càng khiến cho nền nhiệt ở các tỉnh miền Trung giảm nhanh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An cũng như Hà Tĩnh.
Giảm xuống còn 23 hai mươi bốn độ.
Các tỉnh Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ giảm còn 25 cho đến 26 độ.
Khu vực Đà Nẵng xuống đến Quảng Ngãi nhiệt độ nhỉnh hơn, giao động từ 27 cho đến 28 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Trung Bộ, phần từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ vẫn cao và giao động từ 28 đến 30 độ.
Nam Bộ trong ngày hôm nay được dự báo vẫn sẽ có mưa do tác động của rãnh thấp xích đạo.
Chủ yếu mưa tập trung ở các tỉnh miền Tây và thời gian mưa cũng tập trung về chiều và tối.
Còn thời gian từ sáng đến chiều, Nam Bộ vẫn có được trạng thái tạnh giáo, trời nắng.
Nhiệt độ phổ biến từ 32 đến 33 độ.
Ở Tây Nguyên, thời tiết trong ngày hôm nay vẫn khá ổn định, nắng kéo dài từ sáng cho đến chiều.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở ngưỡng từ 29 đến 31 độ.
Ở vịnh Bắc Bộ, khu vực biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau đều có gió đông bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6 khiến cho biển động nhẹ.
Ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Khu vực phía nam của Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp năm.
Mưa rông rải rác về chiều và tối làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp còn 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.